Tiếp tục đến với những diễn biến mới nhất tại Thượng Hải.
Số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục tại Thượng Hải, thành phố chiếm 3 phần tư trường hợp không có triệu chứng của cả nước.
Khiến thành phố này trở thành nơi thử nghiệm cho sự ứng phó linh hoạt của chính phủ nước này.
Hôm ngày 1 tháng 4, sau khi chính quyền Thượng Hải Trung Quốc áp đặt phong tỏa thành phố với hơn 2,6 triệu dân.
Các trung tâm thương mại tại đây đã phải đóng cửa để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Tối 31 tháng 3, chính quyền Thượng Hải kéo dài lệnh phong tỏa đối với các quận ở khu vực phía đông.
Cũng như bắt đầu phong tỏa các khu vực phía tây thành phố theo kế hoạch.
Theo hướng dẫn mới, những người sống tại thành phố đông dân nhất của Trung Quốc phải ở nhà.
Cho tới khi đợt bùng dịch được thành phố kiểm soát.
Thậm chí người dân còn không được ra ngoài vứt rác hay dắt chó đi dạo.
Giao thông công cộng tại hầu hết các khu vực trong thành phố tạm ngưng.
Mặt khác, các doanh nghiệp được coi là không thiết yếu như nhà hàng và trung tâm thương mại cũng phải đóng cửa.
Lệnh phong tỏa được áp dụng nhằm ngăn chặn sự bùng phát của biến thể dễ lây lan Omicron trong gần một tháng qua.
Các khu vực phía đông sông Hoàng Phố, thành phố Thượng Hải sẽ phải đóng cửa trong 5 ngày.
Sau đó, lệnh phong tỏa được áp dụng ở các quận phía tây sông Hoàng Phố trong 5 ngày tiếp theo.
Bên cạnh đó, chính quyền Thượng Hải cho biết họ sẽ dỡ bỏ các biện pháp phong tỏa khu vực phía đông thành phố theo từng giai đoạn.
Đợt bùng phát dịch bệnh lần này tại Trung Quốc được coi là chưa quá nghiêm trọng so với mức độ lây lan đại dịch toàn cầu.
Thế nhưng số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục tại Thượng Hải, thành phố chiếm 3/4 trường hợp không có triệu chứng của cả nước.
Khiến thành phố trở thành nơi thử nghiệm cho sự ứng phó của chính phủ.
Phương pháp này nhằm kiểm tra, truy tìm và cách ly tập trung tất cả các trường hợp dương tính.
Hôm ngày 1 tháng 4, các nhà chức trách Trung Quốc cho biết số ca nhiễm hàng ngày của thành phố đã giảm bớt trong vòng 2 ngày liên tiếp.
Theo báo cáo ngày 31 tháng 5.
Trung Quốc ghi nhận thêm 4.144 ca mắc mới không có triệu chứng, 358 trường hợp có triệu chứng.
So với con số tương ứng 5.298 và 355 vào ngày 30 tháng 5.
Tuy nhiên, không ít người dân bày tỏ sự hoài nghi về số liệu báo cáo hàng ngày.
Đặt câu hỏi về cách khai báo các trường hợp y tế trên hệ thống.
Mặc dù Thượng Hải công bố danh sách ca nhiễm mỗi ngày.
Một số người dân cho biết các trường hợp dương tính tại khu vực của họ sau vài ngày mới được cập nhật.
Hoặc hoàn toàn không được đưa vào.
Chính quyền thành phố Thượng Hải.
Không trả lời yêu cầu bình luận về vấn đề này.
Trong thời gian giãn cách, người dân chỉ được phép ra khỏi nhà để xét nghiệm.
Chính quyền Thượng Hải yêu cầu người dân tới xếp hàng kiểm tra phải đứng cách nhau 2 mét.
Hôm 31 tháng 3, hãng tin Tân Hoa Xã cho hay.
Trung tâm Triển lãm Quốc tế mới Thượng Hải SNIEC.
Nơi thường xuyên tổ chức các triển lãm thương mại như Shanghai Auto Show.
Hiện trở thành trung tâm kiểm dịch lớn nhất thành phố với hơn 15.000 giường.
Cuộc khảo sát của Phòng Thương mại Hoa Kỳ tại Thượng Hải.
Thực hiện hôm ngày 1 tháng 4 đã chỉ ra.
Có tới 54% trong tổng số 167 người tham gia khảo sát.
Dự báo doanh thu hàng năm của thành phố sẽ sụt giảm do dịch bệnh bùng phát.
Ông Eric Chang, Chủ tịch Phòng Thương mại Hoa Kỳ tại Thượng Hải cho biết.
Những thỏa thuận như vậy có thể áp dụng ngắn hạn nhưng sẽ không bền vững về lâu dài.
Tôi hy vọng đây là biện pháp quyết liệt mang tính tạm thời để ngăn chặn sự lây lan.
Bên cạnh đó, chính quyền Thượng Hải cho biết.
Mặc dù sân bay tại thành phố vẫn mở cửa, nhưng nhiều chuyến bay đã bị hủy bỏ.
Chưa rõ việc Thượng Hải sẽ còn phải đối mặt với bao nhiêu ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày.
Tuy nhiên thực tế, 26 triệu dân đóng cửa đã khiến kinh tế và tâm lý người dân nước này bị ảnh hưởng nặng nề.
Chính quyền Trung Quốc sẽ đối phó bằng cách nào?
Chúng ta cùng chờ đợi và hy vọng anh bạn láng giềng sẽ thực sự vượt qua nỗi ám ảnh COVID-19.
Thích nghi từng bước với dịch bệnh để không có bất cứ nỗi sợ hãi nào đe dọa cuộc sống của người dân.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại